Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa phê duyệt kế hoạch thực hiện đề án xây dựng văn hóa ứng xử trong trường học giai đoạn 2000.
Theo đó, đề án đề ra mục tiêu cụ thể, giai đoạn 2019-2020 có 100% trường học xây dựng và thực hiện bộ quy tắc ứng xử trong trường học.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Hàng năm có ít nhất 90% cán bộ, quản lý, giáo viên, nhân viên, học sinh, sinh viên được tuyên truyền, học tập.
Bồi dưỡng nâng cao năng lực ứng xử các vấn đề liên quan đến văn hóa ứng xử, môi trường văn hóa trong gia đình, nhà trường và cộng đồng.
Trường học đạt tiêu chuẩn xanh, sạch, đẹp.
Một trong những giải pháp được đưa ra để thực hiện đề án là ban hành bộ quy tắc ứng xử trong trường học.
Bộ quy tắc quy định cụ thể những việc nên làm và không nên làm trong các mối quan hệ ứng xử.
Trong nhà trường.
Trang phục, ngôn ngữ, hành vi ứng xử, bộ quy tắc này phải ngắn gọn, dễ nhớ, dễ thực hiện.
Phù hợp với lứa tuổi các cấp học và văn hóa của đơn vị.